Chính phủ vừa quyết định chủ trương đầu tư dự án xây dựng tuyến đường bộ ven biển.
Đoạn Hoàng Hóa Sầm Sơn và đoạn Quảng Sương Tĩnh Gia thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Theo hình thức PPP, loại hợp đồng BOT.
Dự án sẽ xây dựng tuyến đường ven biển Hoàng Hóa Sầm Sơn dài 10,5 km.
Và tuyến Quảng Sương Tĩnh Gia dài 14,5 km theo quy mô đường cấp ba.
rộng 12 m, tốc độ thiết kế 80 km một giờ.
Tuyến đường thuộc phạm vi dự án sẽ đi qua các huyện Hoàng Hóa, Quảng Sương, Tĩnh Gia.
Và thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Tổng mức đầu tư dự án là 3.077 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách nhà nước tham gia chiếm 70%, 2.154 tỷ đồng.
Vốn nhà đầu tư tư nhân chiếm 30%, 923 tỷ đồng.
Nhà đầu tư có trách nhiệm bỏ ra tối thiểu 20% vốn chủ sở hữu trong phần vốn BOT của dự án.